Tại vạch phân quản cầu Bắc Luân 2, cửa khẩu quốc tế Móng Cái.
Thành phố Móng Cái của Việt Nam đã phối hợp với thành phố Đông Hưng của Trung Quốc.
Chính thức khai trương thí điểm hoạt động xe ô tô du lịch tự lái qua biên giới giữa hai thành phố Móng Cái và Đông Hưng.
Sau lễ khai trương, đã có 40 xe ô tô của khách du lịch, gồm 20 xe của Việt Nam và 20 xe của Trung Quốc.
Làm thủ tục xuất nhập cảnh qua cửa khẩu quốc tế Móng Cái.
Các phương tiện được xuất nhập cảnh qua cửa khẩu là ô tô trọng tải từ 9 chỗ ngồi trở xuống.
Thuộc sở hữu cá nhân, doanh nghiệp đi tham quan du lịch và có đầy đủ giấy tờ hợp pháp theo quy định của mỗi nước.
Thời gian nhập cảnh không quá 3 ngày một lần cấp phép.
Tổng số xe nhập cảnh lưu hành ở mỗi bên không quá 100 xe một ngày.
Tại Việt Nam, xe du lịch tự lái của khách Trung Quốc được hoạt động trong phạm vi thành phố Móng Cái.
Nhưng không được vượt quá trạm kiểm soát liên hợp km 15 bến tàu Dân Tiến.
Xe không được hoạt động trên tuyến đường quốc lộ 18C, đường vành đai biên giới và các khu vực quân sự.
Tại Trung Quốc sẽ do phía bạn quy định.
Việc thí điểm được thực hiện từ nay đến hết ngày 11 tháng 1 năm 2020.